Liên quan đến việc Bộ Công an bắt vụ vận chuyển gỗ lậu với số lượng lớn ở vườn quốc gia York Don.
Khu vực biên giới tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông và Campuchia mà truyền hình nhân dân đã thông tin.
Ngày hai tháng 5, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định đình chỉ công tác.
Đối với 4 cán bộ lãnh đạo của các đồn biên phòng 747 và đồn biên phòng 749.
Thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk để phục vụ công tác điều tra.
Bốn cán bộ thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk bị đình chỉ công tác, gồm Thượng tá Cao Hữu Tùng.
đồn trưởng đồn biên phòng 747, Trung tá Bùi Khắc Hiệp, chính trị viên đồn biên phòng 747.
Đại úy Trần Tiến Vinh, Phó đồn trưởng đồn biên phòng 749 và Trung tá Phạm Công Khanh.
Chính trị viên đồn biên phòng 749.
Bốn cán bộ này bị đình chỉ công tác để phục vụ công tác điều tra và kiểm điểm, xử lý liên quan đến vụ.
Các đơn vị thuộc Bộ Công an bắt đối.
Tượng Phan Hữu Phượng cùng đồng phạm vận chuyển và tàng trữ hàng trăm mét khối gỗ lậu ở khu vực biên giới.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã phản ánh, vào khoảng 4 giờ sáng ngày 27 tháng 4.
Tại khu vực thị trấn Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường phối hợp văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an bắt quả tang các đối tượng.
Dùng hai xe ô tô mang biển kiểm soát 61 C 72270 và 61 L 3057 vận chuyển gỗ trái phép.
Vụ việc đang được các cơ quan của Bộ Công an cùng cơ quan chức năng của hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Tiếp tục điều tra làm rõ.